Liên hoan trèo toàn quốc năm 2019 vừa khai mạc tối qua tại tỉnh Bắc Giang.
Đây là nơi gặp gỡ, giao lưu giữa những người làm nghề và cũng là dịp để khán giả yêu chèo được thưởng thức những tác phẩm xuất sắc đến từ các địa phương trên cả nước.
Liên hoan trèo toàn quốc năm 2019 do Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bắc Giang tổ chức từ ngày 14 tới ngày 28 tháng 9 tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Liên hoan năm nay quy tụ khoảng 1.000 diễn viên chèo đến từ 16 đơn vị nghệ thuật trong cả nước, hứa hẹn sẽ là sân chơi hấp dẫn cho các nghệ sĩ, diễn viên yêu thích bộ môn nghệ thuật truyền thống này.
Đây là lần đầu tiên mà cái liên hoan sân khấu chèo chuyên nghiệp toàn quốc là một cái sự kiện rất là lớn được tổ chức tại thành phố Bắc Giang.
Và đây cũng là dịp để mà tất cả các nghệ sĩ trong làng chèo có dịp hội ngộ cùng với nhau, có dịp được trao đổi những cái kinh nghiệm nghề nghiệp với nhau.
Và cái quan trọng hơn nữa là để cùng tìm ra một cái hướng đi mới cho chèo, hướng đi làm sao mà tiếp cận được khán giả và sẽ luôn luôn là những cái người mà thắp lên cái ngọn lửa yêu nghệ thuật sân khấu truyền thống dân tộc cho tất cả quý vị khán giả.
Với tiêu chí không hạn chế đề tài, điểm nổi bật của liên hoan năm nay là hướng tới sự đa dạng của các vở diễn.
Trong 26 vở diễn tham dự chủ yếu vẫn là các đề tài dân gian và lịch sử.
Với sự đầu tư giản dựng công phu, các nghệ sĩ diễn viên đến từ các đơn vị nghệ thuật.
Trèo chuyên nghiệp sẽ đem đến cho khán giả yêu thích trèo những vở diễn đặc sắc mang đậm nét đẹp văn hóa của mỗi địa phương.
Năm nay tôi thấy ở Bắc Giang này tổ chức chèo toàn quốc là rất chi là công phu và hoành tráng.
Rất thích là sẽ có nhiều chương trình như thế này để tổ chức những môn chèo này để cho mọi người dân được đi xem và cổ vũ cho chèo.
Liên hoan trèo toàn quốc là hoạt động định kỳ được tổ chức 3 năm một lần, đã thực sự trở thành ngày hội nghề đối với đông đảo nghệ sĩ, diễn viên, nhạc công trèo trên cả nước.
Liên hoan còn nhằm phát hiện những sáng tạo mới trong lao động nghệ thuật, từ đó tìm ra các giải pháp và phương thức hoạt động phù hợp với chức năng, nhiệm vụ và điều kiện thực tế của mỗi đơn vị.
Nghệ thuật chèo là một nghệ thuật mà luôn luôn được công chúng yêu thích và là loại nghệ thuật truyền thống.
Thì chắc chắn là về phía quản lý nhà nước.
Thì Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch là luôn luôn giữ gìn cái hoạt động này.
Ngoài ra thì cũng phải là tạo ra cái cơ chế chính sách cho diễn viên cũng như là những người mà tham gia hoạt động chèo được thể hiện hết mình và cũng có những chính sách tốt nhất cho họ.
Trong khuôn khổ liên hoan sẽ có 5 buổi diễn của các đơn vị. Trong cuộc sống hối hả hôm nay, nhất là với những người trẻ, có thể họ ít dành thời gian hơn để nghe và xem hát chèo.
Tuy nhiên, qua liên hoan lần này có thể khẳng định những làn điệu chèo và nghệ thuật hát chèo vẫn có chỗ.
Đứng riêng trong lòng các thế hệ người dân Việt Nam.